Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối qua ngày 17 tháng 7 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Màu Hoa Đỏ năm 2000.
Chương trình là hoạt động thường niên do Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Tới dự chương trình có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Chương trình nghệ thuật Màu Hoa Đỏ năm nay gồm 3 phần.
Dòng máu lạc hồng, Đời mình là một khúc quân hành, Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Khán giả sẽ được thưởng thức những ca khúc đi cùng năm tháng như Bắc Hồ một tình yêu bao la, Màu hoa đỏ, Cỏ non thành cổ.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ Quốc Hưng, Trọng Tấn, Anh Thơ, Lan Anh.
Ngoài các tiết mục nghệ thuật được dàn dựng công phu và đặc sắc, chương trình còn có phần giao lưu, các phóng sự sinh động.
Ghi lại hành trình của lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cùng các đơn vị, các nhà hảo tâm tới thăm hỏi động viên và trao tặng nhà sổ tiết kiệm tình nghĩa của chương trình Màu Hoa Đỏ.
Chương trình được tổ chức nhằm tri ân những người có công với đất nước, qua đó khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Phát huy sức mạnh toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.